Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Trị đã tổ chức Đại lễ Phật đản Phật lịch 2562.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh và các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Hơn 2.000 tăng ni, các tín đồ Phật tử trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã về dự lễ Phật đản Phật lịch 2562 với thông điệp trí tuệ, kỷ cương, hội nhập, phát triển.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Trị mong muốn các tăng ni, tín đồ Phật tử trên địa bàn toàn tỉnh.
Luôn nỗ lực không ngừng làm cho đạo Phật Sương Minh tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Gìn giữ, phát huy sự trong sáng, truyền thống hộ quốc an dân, đồng hành cùng dân tộc.